Theo thống kê của Bệnh viện Mắt Trung ương, Bộ Y tế, thời gian gần đây trung bình mỗi ngày.
Bệnh viện tiếp nhận điều trị cho khoảng từ 150 đến 200 ca đến khám và điều trị bệnh đau mắt đỏ.
Đây là con số không tăng so với cùng kỳ các năm trước, lượng bệnh nhân chủ yếu ở Hà Nội và các tỉnh lân cận.
Bộ Y tế khuyến cáo người bệnh, người nghi bị bệnh đau mắt đỏ cần hạn chế tiếp xúc với người khác.
Và cần được nghỉ học, nghỉ làm việc để tránh lây nhiễm cho người xung quanh, lây lan ra cộng đồng.
Khi đã mắc bệnh, người dân cần đến cơ sở y tế để được khám, tư vấn, điều trị kịp thời.
Không tự ý điều trị khi chưa có hướng dẫn của cán bộ y tế để tránh biến chứng nặng.
Cục Y tế Dự phòng nêu rõ, đau mắt đỏ là tình trạng nhiễm trùng mắt.
Thường do vi khuẩn hoặc virus gây ra hoặc do phản ứng dị ứng.
Triệu chứng đặc trưng của bệnh là đỏ mắt.
Bệnh thường khởi phát đột ngột, lúc đầu ở một mắt sau lan sang mắt bên kia.
Bệnh đau mắt đỏ rất dễ mắc, dễ lây lan trong cộng đồng và gây thành dịch.
Cho đến nay chưa có vaccine phòng bệnh, chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Và những người bị đau mắt đỏ rồi vẫn có thể bị nhiễm lại chỉ sau vài tháng khỏi bệnh.
Do đó người dân cần có ý thức phòng bệnh tốt và được xử trí kịp thời khi mắc bệnh.